Liên quan đến thông tin mà báo chí phản ánh về việc khu vực rừng tại vườn quốc gia Hoàng Liên, huyện Sapa đã bị khai thác trái phép.
Tỉnh Lào Cai đã tổ chức đoàn đi kiểm tra và chấn chỉnh công tác bảo vệ rừng tại khu vực này.
Tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo huyện Sapa, vườn quốc gia Hoàng Liên tổ chức thực hiện các biện pháp cụ thể, quyết liệt.
Nhằm ngăn chặn bằng được tình trạng xâm hại rừng, chống lấn chiếm rừng, chống khai thác gỗ, lâm sản đặc hữu.
Quý hiếm, đặc biệt quản lý chặt hoạt động sản xuất thảo quả, nghiêm cấm chặt cây rừng làm củi sấy thảo quả.
Và phát lấn rừng để trồng mới thảo quả, nghiên cứu giải pháp nhằm hạn chế trồng loại cây này. Người dân đi làm thảo quả cũng rất là nhiều, cũng tuyên truyền cho các cái đối tượng đi làm thảo quả về cái.
Việc là không coi là sử dụng cái củi để mà đốt và để gây cho các cái cháy lan vào rừng cũng như là thiệt hại về cái lâm sản, ảnh hưởng đến cái đa dạng sinh học của vườn quốc gia. Trồng thảo quả để không không phá rừng nữa, phá rừng thì quả không lên nữa, không sai quả nữa. Mấy năm nay là ít phá rừng hơn mấy năm trước rồi. Vườn Quốc gia Hoàng Liên đã tạm đình chỉ công tác đối với các công chức có liên quan đến việc để xảy ra khai thác.
Vận chuyển lâm sản trái pháp luật, kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của các tập thể cá nhân của vườn quốc gia Hoàng Liên.
Hạt kiểm lâm Hoàng Liên, các trạm kiểm lâm để xảy ra vi phạm ở địa bàn.
Cùng với đó, tỉnh Lào Cai yêu cầu các ngành liên quan và vườn quốc gia Hoàng Liên xây dựng kế hoạch để triển khai sớm việc phòng cháy.
Chữa cháy rừng tại vườn, nhất là vào mùa khô hanh và dịp Tết Nguyên đán 2019 sắp tới, xây dựng và tổ chức thực hiện kế hoạch kiểm tra.
Đánh giá toàn diện hiện trạng các khu rừng có phân bổ các loài thực vật quý hiếm để có phương án quản lý, bảo vệ hiệu quả.